Mặc áo xe ôm công nghệ dạo quanh thành phố để tìm sơ hở của các hộ dân rồi đột nhập trộm cắp tài sản.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng trộm cắp tại Đà Nẵng.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt tạm giam và ra quyết định khởi tố đối với đối tượng Trần Phạm Phước Thành về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đoạn camera của một nhà dân ở phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, ghi lại vào tối ngày 20 tháng 7.
Một nam thanh niên đột nhập vào nhà và lấy đi khoảng 80 triệu đồng tiền mặt mà chủ nhà cất trong túi xách.
Sự việc nhanh chóng được đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ tiếp nhận và lên phương án truy xét.
Đối tượng rất tinh vi khi ngụy trang kín đáo để không lộ diện nhận dạng.
Đáng nói hơn, thủ đoạn này khá giống với một vụ trộm cắp mà công an quận đang thụ lý, nên quyết tâm tìm ra đối tượng được đặt lên cao nhất.
Thì lãnh đạo công quận cũng đã chỉ đạo.
Đội cảnh sát hình sự tập trung qua đó phối hợp công phường Khe Trung để mà xác minh làm rõ đối tượng.
Thì qua gần 2 ngày truy xét, chúng tôi xác định được đối tượng là xuất hiện ở tại khu vực đường Phan Đăng Lưu.
Thì xét thấy đối tượng có khả năng là có số tiền lớn và sẽ bỏ trốn nên đã tập trung lực lượng để bắt giữ.
Đối tượng là Trần Phạm Phước Thành, 27 tuổi, trú tại quận Hải Châu, là thủ phạm gây ra các vụ đột nhập vào nhà dân trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Thời gian qua, khám xét nơi ở của Thành, công an quận phát hiện gần như toàn bộ số tiền trộm cắp được cất giấu.
Em đi vào những cái đường rãnh đường của những cái nhà và em đi và đi thấy những cái nhà không chốt khóa cửa.
Thì em lẻn vào phía trong mà em lấy tiền với điện thoại.
Xong thì tiền đó thì em đi xài đi chơi game.
Bằng vỏ bọc tài xế công nghệ, chuyển phát hàng hóa.
Thanh dễ dàng vào tận sâu các khu dân cư.
Mà không gây nghi vấn gì.
Với thủ đoạn tương tự, Thành còn thừa nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp khác trên địa bàn toàn thành phố.
Trong thời điểm nắng nóng này thì đa số người dân chúng ta là hay chủ quan.
Mở cửa đường lùng, mở cửa các cửa sổ để cho lấy không khí bên ngoài.
Thì đây là một cái điều kiện thuận lợi.
Vậy đó có đối tượng lợi dụng để đột nhập vào thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Thì qua đây thì cũng mong bà con chúng ta nên cảnh giác hơn và bảo vệ tài sản của chính mình.
Đang được áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú để chờ ngày xét xử về tội trộm cắp tài sản.
Thì Trần Phạm Phước Thành lại tiếp tục đi gây án trộm cắp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ đã hoàn tất hồ sơ và khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam với đối tượng Thành.
Đây tiếp tục là bài học để mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Phòng ngừa trước thủ đoạn trộm cắp dễ dàng xảy ra nếu còn sơ.